Dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Số ca mắc mới mỗi ngày lên tới 4 con số, dịch đã ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân.
Trong một diễn biến liên quan, thì Thủ tướng đã quyết định thực hiện các biện pháp hỗ trợ người lao động.
Và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín tại nghị quyết 68.
Theo đó, bắt đầu từ hôm nay, người lao động và người sử dụng lao động có thể tiếp cận gói hỗ trợ trị giá 26.000 tỷ đồng.
Trong nghị quyết 23 mà Thủ tướng mới ký thì 12 nhóm chính sách trong nghị quyết 68 sẽ được cụ thể hóa một cách chi tiết nhất.
Trong đó có những điểm mới của nghị quyết như giảm thời gian tạm hoãn, nghỉ việc không hưởng lương xuống còn 15 ngày.
Bỏ quy định doanh thu kê khai thuế dưới 100 triệu đồng một năm đối với các hộ kinh doanh.
Chỉ quy định dừng hoạt động từ 15 ngày liên tục trở lên, giảm điều kiện tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất.
Từ 50% lao động xuống còn 15% lao động. Gói 26.000 tỷ đồng.
Cũng bổ sung nhiều chính sách mới như giảm mức đóng bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Hỗ trợ đào tạo duy trì việc làm cho người lao động, hỗ trợ người lao động ngừng việc, hỗ trợ trẻ em.
Lao động đang mang thai, đang nuôi con nhỏ, hỗ trợ đối với người phải điều trị nhiễm COVID-19, F.
Và người phải thực hiện cách ly y tế F1, hỗ trợ đối với đạo diễn nghệ thuật, diễn viên, họa sĩ.
Giữ chức danh nghề nghiệp hạng 4 trong các đơn vị sự nghiệp công lập hoạt động nghệ thuật biểu diễn.
Không bao gồm các đơn vị nghệ thuật lực lượng vũ trang, hỗ trợ hướng dẫn viên du lịch.
Cho vay trả lương phục hồi sản xuất kinh doanh.
Đối với lao động tự do, chính phủ đã giao lại cho các địa phương căn cứ vào điều kiện cụ thể.
Và khả năng ngân sách của từng địa phương để xây dựng tiêu chí, xác định đối tượng, mức tiền hỗ trợ.